Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin đáng chú ý từ Bình Phước.
Công an tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp với công an huyện Bù Đăng.
Tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ thi thể một người đàn ông đang phân hủy trong vườn điều.
Chiều tối ngày 18 tháng 11, một số người dân đi làm rẫy ở tiểu khu 174 thuộc xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng.
Thì ngửi thấy mùi hôi thối phát ra từ căn nhà gỗ gần vườn điều.
Khi đến gần kiểm tra thì phát hiện thi thể một người đàn ông đang phân hủy.
Nhận tin báo, lực lượng công an địa phương đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Và xác định danh tính nạn nhân là Hoàng Trung Thuần, 37 tuổi, chú xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Phước.
Nạn nhân tử vong trong tư thế nằm úp xuống đất, trên người mặc áo thun, quần jean.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Với hành vi trốn thuế, đối tượng Đào Đức Kiểm trú tại thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Long có ngành nghề kinh doanh chính.
Là xây dựng nhà các loại, hoạt động từ năm 2008 đến nay.
Công ty do Đào Đức Kiểm quản lý điều hành và Kiểm đã chỉ đạo kê khai khống doanh số đầu vào.
Quý 3 năm 2020 để trốn đóng số tiền thuế hơn 1,1 tỷ đồng.
Khám xét trụ sở công ty tại đường Lê Duẩn, phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Cơ quan công an đã thu giữ được một số đồ vật tài liệu.
Có liên quan. Hiện vụ việc đang được phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Là Phùng Văn Hào, Chu Văn Hiếu cùng chú tại thành phố Hà Nội, Phạm Trọng Thể chú tại tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh phát hiện nhiều tài liệu liên quan đến hành vi.
Cho vay lãi nặng trong một căn nhà thuộc phường Suối Tre, thành phố Long Khánh do ba đối tượng Hào, Hiếu, Thể.
Cùng với Huỳnh Minh Thuận, chú tại tỉnh Đồng Nai đang ở.
Vật chứng thu giữ là 23 hồ sơ cho vay viết tay cùng với khoảng 2.000 tờ rơi quảng cáo cho vay.
Nhiều thẻ căn cước công dân và một số vật chứng khác.
Ngay sau đó các đối tượng đã được mời về trụ sở cơ quan công an để làm việc.
Bước đầu các đối tượng khai đã cho hơn 100 lượt người trên địa bàn một số huyện.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai và huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vay.
Từ đầu năm 2023 đến nay với số tiền hơn 1 tỷ đồng, lãi suất khoảng 438% một năm.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động Trần Thị Lệ Thu.
Trú tại quận Thanh Khê về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, dù không có việc làm nhưng lại muốn có tiền tiêu xài.
Nên Thu đã mua ma túy từ hai nam thanh niên chưa rõ lai lịch về để bán lại.
Thu thường.
Giao dịch ma túy tại nhà và một bệnh viện ở quận Ngũ Hành Sơn.
Thủ đoạn của Thu rất tinh vi, sẽ nhận tiền qua tài khoản.
Rồi dùng băng keo dán ma túy ở điểm hẹn, không bao giờ giao dịch trực tiếp.
Ngay sau khi hoàn thành việc giao nhận ma túy, Thu xóa tất cả lịch sử cuộc gọi.
Tổng số ma túy cơ quan công an phát hiện thu giữ được.
Từ nơi ở của Thu là 44 viên thuốc lắc và một số ma túy đá có giá trị là 60 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Thị Lệ Thu.
Hai mươi năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình đi thu mua nông sản, Phạm Minh Giang đã ra tay giật một sợi dây chuyền.
Trị giá 45 triệu đồng của một người phụ nữ.
Công an thành phố Châu Đốc tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Phạm Minh Giang.
Vào ngày 3 tháng 11, tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Phát hiện chị Phạm Thị Thanh Thúy điều khiển xe mô tô một mình.
Trên cổ có đeo một sợi dây chuyền vàng.
Giang đã bám theo rồi ra tay cướp giật.
Trong lúc giằng co, cả hai ngã xuống đường.
Nghe tiếng chi hô, người dân đã kịp thời phối hợp bắt giữ Giang bàn giao cho cơ quan công an.
Nắm bắt được tâm lý của chị em phụ nữ là rất thích đeo trang sức.
Nhưng lại thiếu các biện pháp phòng vệ.
Các đối tượng sẵn sàng đeo bám chờ thời cơ như là đường vắng vẻ hay là đêm tối để ra tay.
Vụ việc tại An Giang vừa rồi và tại Cà Mau ngay sau đây là các minh chứng cụ thể.
Thời gian qua thì tại một số tuyến đường thuộc các xã và.
Quốc lộ 63 của huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau xảy ra nhiều vụ việc.
Mà trong đó thì bị hại hầu hết là phụ nữ, lưu thông vào ban đêm và đường vắng.
Để lập lại trật tự, công an huyện Thới Bình đã tổ chức lực lượng mai phục vây bắt đối tượng.
Vào tối ngày 13 tháng 11, chị Hồ Bích Hạnh, trú tại xã Tân Lộc, huyện Thới Bình.
Đến cơ quan công an trình báo về việc chị vừa bị cướp giật tài sản.
Khi đang chạy xe máy đến đoạn đường vắng thuộc khu vực ấp 2.
Chị Hạnh bị một đối tượng ép xe và giật lấy sợi dây chuyền mà chị đang đeo trên cổ. Nghĩ sợ lắm, tại vì lúc cái con đường của mình rất là quen, chạy rất là quen thuộc mà sao mà tự nhiên rồi ảnh như nó chạy giật sợi chuyền là em lúc đó là không có tinh thần mà cũng rất là sợ. Rồi là đậu xe.
Hơn một giờ sau, trên tuyến quốc lộ 63, đoạn qua ấp 9, xã Tân Lộc Bắc, huyện Thới Bình.
Cũng xảy ra một vụ cướp giật dây chuyền.
Bị hại là chị Nguyễn Thị Mộng Nhật, trú tại xã Tân Lộc Bắc.
Đối tượng đã ép xe giật lấy sợi dây chuyền vàng có trọng lượng khoảng 4 chỉ. Dạ, đúng, không có trầy xước gì. Là bình thường đúng không? Dạ đúng rồi. Chị vì tới đây nè, rồi cái còn chiếc xe tự nhiên cái nó chạy gần gần cứ tưởng người quen, cái nó tới nó.
Nó hơi đôn lên mình xíu thì nó giơ tay ngang. Giơ tay ngang nó chụp, cái em chụp lên cổ thì dính cái mình đâu có ấy đâu, rồi nó giật luôn. Cái em la cướp cướp thì nó chạy tới đó đâu rượt theo kịp đâu. Rồi cái trên đây thì người ta ngủ hết rồi, người ta vô nhà hết rồi. Mày nói khum xuống sát đây mày nói. Nhận được thông tin, Công an huyện Thới Bình đã huy động lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát trên tất cả các tuyến đường.
Để bao vây và tổ chức truy bắt theo nhiều hướng.
Mặc dù đối tượng hết sức ngoan cố, tháo chạy với tốc độ cao nhưng đã bị lực lượng khống chế.
Đối tượng khai tên là Nguyễn Văn Dình, sinh năm 1997, trú tại ấp 7 xã Khánh Hòa, huyện U Minh.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã tạm giữ tăng vật vừa cấp được.
Khai thác nhanh, Nguyễn Văn Dình thừa nhận chính là thủ phạm thực hiện hai vụ cướp giật dây chuyền trên.
Ngoài ra, Dinh còn thực hiện 4 vụ cướp giật khác trên địa bàn xã Chí Phải và Tân Phú, huyện Thới Bình. Chúng tôi cũng nên cảnh báo với người dân khi ra đường, nhất là những người phụ nữ để tập thể dục vào buổi tối hoặc buổi sáng thì nên tổ chức đi nhiều người và có cái ý thức bảo vệ tài sản, và đồng thời là khi ra đường thì.
Cũng đừng nên đeo trang sức có giá trị nhiều để đối tượng nó lợi dụng. Ngoài ra, Công an huyện Thới Bình thông báo những ai là bị hại trong các vụ cướp giật.
Hãy mạnh dạn đến trình báo với cơ quan công an để được hướng dẫn, giúp đỡ.
Thông qua các vụ cướp giật tài sản trên đường, người dân, nhất là phụ nữ, khi ra đường hãy nâng cao ý thức cảnh giác.
Hạn chế đến mức thấp nhất đi vào tuyến đường vắng một mình, không tạo điều kiện cho kẻ xấu thực hiện hành vi phạm tội.
Với hành vi vận chuyển khoáng sản trái phép và không có giấy.
Chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Đào Phước Thành, quê tại tỉnh Long An.
Số tiền 13,5 triệu đồng, đồng thời tịch thu 4 mét khối cát.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đội cảnh sát đường thủy phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện ông Đào Phước Thành điều khiển phương tiện đang vận chuyển 4 mét khối cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Thành không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số cát.
Đang vận chuyển trên phương tiện, giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào tối ngày 18 tháng 11, tổ công tác I 10144 Công an tp Hà Nội làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông.
Xử lý vi phạm thì phát hiện một nữ tài xế đã phóng nhanh qua chốt cảnh sát 141.
Quá trình đi qua, nữ tài xế đã đâm trúng một chiến sĩ cảnh sát giao thông khi đang làm nhiệm vụ.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, nữ tài xế 16 tuổi trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Điều khiển xe máy chở theo một người khác lưu thông theo hướng phố Trần Nhân Tông, đường Lê Duẩn.
Qua vị trí tổ công tác I 10141 đang làm nhiệm vụ.
Khi đi qua đây, xe máy đã đâm trúng một chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã phối hợp đưa chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương đi cấp cứu.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội, công an quận Hai Bà Trưng đang điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trước tình trạng thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên, người tham gia giao thông điều khiển phương tiện phóng nhanh vượt ẩu.
Lạng lách đánh võng, không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông có chiều hướng gia tăng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ và công an các huyện thành thị đã tập trung đánh mạnh vào các nhóm thanh thiếu niên.
Có biểu hiện gây dối trật tự công cộng, vi phạm trật tự an toàn giao thông, khởi tố nhiều đối tượng vi phạm.
Và qua đó góp phần phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi gây mất an ninh trật tự.
Ngày 8 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đinh Văn Duy, chú huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang về tội chống người thi hành công vụ.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó tối ngày 30 tháng 10 năm 2023, tổ tuần tra thuộc đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ đang tiến hành tuần tra kiểm soát tại km 96.
Quốc lộ 2 thuộc khu 3 xã Trần Mộng, huyện Đoan Hùng thì phát hiện chiếc xe ô tô tải.
Có dấu hiệu chở hàng vượt quá tải trọng quy định. Tổ tuần tra đã ra hiệu lệnh.
Để kiểm tra. Khi tổ tuần tra đang tiến hành kiểm tra thì lái xe bất ngờ tăng ga bỏ chạy.
Đẩy đại úy Bùi Đức Thịnh, thành viên tổ tuần tra, lùi về phía sau.
Trước tình huống nguy hiểm đe dọa đến tính mạng, Đại úy Bùi Đức Thịnh buộc phải nhảy lên cản trước.
Bám vào đầu xe ô tô để tránh bị đâm va.
Sau đó, tài xế lái chiếc xe ô tô nói trên tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về hướng tỉnh Tuyên Quang.

đẩy đại úy bùi đức thịnh buộc phải nhảy lên cản trước đẩy đại úy bùi đức thịnh buộc phải nhảy lên cản trước
đại úy bùi đức thịnh buộc phải nhảy lên cản trước đẩy đại úy bùi đức thịnh buộc phải nhảy lên cản trước
Không tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Tám đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề qua mạng viễn thông, mạng internet với quy mô trên 315 tỷ đồng.
Chiều ngày 15 tháng 11, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát cơ động.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh, công an huyện Bắc Quang, công an thành phố Hà Giang đồng loạt tấn công bắt quả tang.
Đồng thời triệu tập 8 đối tượng trú tại thành phố Hà Giang và huyện Bắc Quang để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình bắt giữ và khám xét khẩn cấp, lực lượng công an đã phát hiện và tạm giữ 13 điện thoại di động, 45 viên nén, 22 túi nhỏ.
Bên trong đựng nhiều tinh thể màu trắng, nhiều giấy vay tiền và sổ ghi nhiều chữ số cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan điều tra xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Hoạt động thông qua mạng viễn thông, mạng internet.
Từ khoảng đầu năm 2023, các đối tượng đã thực hiện giao dịch với số tiền hơn 1 tỷ đồng một ngày.
Đến nay ước tính tổng số tiền giao dịch lên đến trên 315 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động Trần Thị Lệ Thu, 55 tuổi.
Trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, do vốn không có việc làm nhưng muốn có tiền tiêu xài.
Nên mua ma túy từ hai nam thanh niên chưa rõ lai lịch để bán lại.
Trong tháng 10 và tháng 12 năm 2022, Thu đã hai lần mua ma túy từ hai người này.
Thu thường giao dịch ma túy tại nhà và một bệnh viện ở quận Ngũ Hành Sơn.
Thủ đoạn của Thu rất tinh vi, sẽ nhận tiền qua tài khoản rồi dùng băng keo dán ma túy ở điểm hẹn.
Không bao giờ giao dịch trực tiếp.
Và ngay sau khi hoàn thành việc giao nhận ma túy, Thu xóa tất cả lịch sử cuộc gọi.
Tổng số ma túy cơ quan công an phát hiện và thu giữ được từ nơi ở của Thu là 44 viên thuốc lắc.
Và số ma túy đá có giá là 60 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Thị Lệ Thu 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong lúc đi đánh cá trên đập, chiếc thuyền lật úp khiến ba bố con bị đuối nước thương tâm.
Vụ việc vừa xảy ra tại xã Nam Thanh, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
trước đó vào chiều ngày mười tám tháng mười một
Anh Phạm Hoàng Trung, 40 tuổi, trú tại xã Nam Thanh, huyện Nam Đàn.
Dùng thuyền máy chở hai con nhỏ 6 tuổi và 4 tuổi di chuyển đi đánh cá trên đập Rào Băng.
Trong quá trình di chuyển đến giữa đập, chiếc thuyền máy do anh Trung điều khiển không may bị lật úp.
Khiến ba bố con bị đuối nước.
Trước khi bị lật thuyền, anh Trung đã lái thuyền máy di chuyển trên đập nước và phát trực tiếp trên mạng xã hội.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an, quân đội và chính quyền địa phương.
Đã huy động hơn 30 người vào cuộc tìm kiếm cứu nạn.
Cho đến dạng sáng nay ngày 19 tháng 11, lực lượng chức năng đã tìm thấy tất cả thi thể ba bố con.